Kết quả ban đầu cho thấy, sáng 7 tháng 12, gia đình ông Nguyễn Lương Chuân, 57 tuổi.
Trú tại thôn 9 xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội và vợ là bà Nguyễn Thị Năm, 53 tuổi.
Cùng các con là anh Nguyễn Lương Tuân, 33 tuổi, Nguyễn Lương Chỉnh, 27 tuổi.
Vợ của anh Tuân là chị Nguyễn Thị Bình, 29 tuổi, đang ngủ.
Thì phát hiện có một đối tượng đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Ông Chuân cùng anh Chỉnh đuổi và giữ được đối tượng.
Thì bị đối tượng dùng dao nhọn đâm gây thương tích nặng.
Còn bà Năm, anh Tuân chạy ra cũng bị đối tượng đâm vào đùi bà Năm và đâm vào vai của anh Tuân.
Sau đó đối tượng treo qua tường chạy thoát.
Do vết thương nặng nên ông Chuân anh Chỉnh đã tử vong.
Tài sản bị chiếm đoạt là hai điện thoại di động.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nội đã tập trung lực lượng tổ chức điều tra.
Và vào lúc 15 giờ cùng ngày đã bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Văn Kỳ.